Lại quý vị và các bạn trong chương trình An ninh ngày mới. Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì khu vực miền Trung đã phải hứng chịu liên tiếp những cơn mưa bão và lũ. Để tránh thiệt hại về người cũng như tài sản tại những nơi có nguy cơ cao chịu ảnh hưởng do ngập lụt hay là sạt lở đất và lũ quét, cơ quan chức năng đã chủ động nắm tình hình và có những.
Hứng chịu nhiều đợt mưa bão liên tiếp, khu dân cư Măng Rinh ở thôn Măng He, xã Sơn Bua đã xảy ra sạt lở, lũ quét, khiến nhiều ngôi nhà bị cuốn trôi.
Sau nhiều ngày được lực lượng chức năng di rời đến nơi an toàn, bằng sự nỗ lực của các cấp chính quyền, gia đình anh Điền đến nay đã được quay trở lại ngôi nhà của mình.
Các thành viên trong gia đình anh đều an toàn khi trở về nhà. Thế nhưng thiệt hại về nhà cửa là hết sức nặng nề.
Bản thân gia đình chúng tôi đại diện có 6 hộ.
Người thì không sao, là nhà cửa.
Thì sáu nhà đã trôi đi hết rồi.
Công an xã đội cũng sau khi mà khắc phục hậu quả lụt bão cơn bão số 9 rồi nhiều công an rồi cho công an xã đội rồi vô rồi huyện người ta nhiều đoàn người ta vô rồi vận động tư tưởng rồi cho bà các hộ gia đình thiệt hại rồi để an ủi rồi đi rồi cho an toàn, rồi trong đó là lương thực rồi đưa cho bà con người ta ổn định cuộc sống. Ngoài gia đình anh Điền, một số hộ.

Theo như dự báo thời tiết, khu vực miền núi của tỉnh Quảng Ngãi sẽ tiếp tục có thể xảy ra mưa lớn diện rộng trong những ngày tới.
Chính quyền cơ sở cùng các ban ngành chức năng đang khẩn trương ổn định chỗ ở cho người dân, đặc biệt chuẩn bị những điểm tranh trú an toàn khi bão lũ về.
Trong khi đó, nhiều địa phương tại tỉnh Bình Định cũng bị thiệt hại nặng nề do ảnh hưởng của bão số 9 và bão số 10.
Chính quyền và người dân đã và đang khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đây là địa bàn xã Ân Hảo Tây, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Sau nhiều ngày liên tiếp bị ngập chìm trong nước lũ, hiện tại người dân bắt đầu dọn dẹp lại nhà cửa.
Từ khi bị ảnh hưởng bởi bão số 9 rồi cơn bão số 10, mưa lớn kèm theo gió giật mạnh gây lũ, nước trên các sông ở An Lão và sông Kim Sơn qua địa bàn huyện lên nhanh.
Khiến hầu hết các nhà dân ở địa phương này ngập sâu, có nơi ngập đến 1,5 mét.
Nhiều người vẫn không khỏi bàng hoàng khi chứng kiến lũ lớn chưa từng có ở vùng đất này sau cơn bão số.
Lụt to quá, bão to quá mà bão to mà lụt nữa.
Tôi dọn đồ xe ông đầu tôi trù tôi đi mà ra coi như nước cũng động nữa được. Không đâu, trở lại chiều lên.
Nó xuống nhanh quá mà coi như nhà em đang làm ấy mà lên đây chứ giờ còn lột nữa mà không kịp.
Không kịp cái coi như trời ông báo nó xí xí làm cái ầm vậy em bị không.
Em mạng em.
Cũng còn ở chứ nó ngã vô là em xem.
Theo ban phòng chống lụt bão huyện Hoài Ân, không chỉ ở xã Ân Hảo Tây.
Mà các xã phía bắc của huyện như Ân Hảo Đông, Ân Mỹ và Ân Tín.
Cũng bị ngập sâu trong nước trong nhiều ngày qua do ảnh hưởng của bão số 9, số 10.
Nhiều nơi bị cô lập hoàn toàn, giao thông bị chia cắt, 450 hộ bị nước lũ uy hiếp.
Chỉ trong đợt lũ sau bão số 9, toàn bộ gia súc gia cầm của người dân.
Ở huyện Trung Du Hoài Ân bị cuốn trôi.
Hàng trăm nhà dân bị sập và tốc mái.
Hơn 31 hectare hoa màu cùng nhiều diện tích trồng cây ăn quả và rừng trồng bị thiệt hại nặng.
Hệ thống điện, kênh mương trên tuyến đường DT 629 từ Bồng Sơn đi An Lão.
Qua các xã của huyện Hoài Ân bị thiệt hại nghiêm trọng.
Tổng thiệt hại ban đầu ước tính trên 35 tỷ đồng.
Lãnh đạo huyện đã huy động lực lượng thanh niên, dân quân tự vệ.
Cùng các ngành đoàn thể ở địa phương.
Tích cực giúp dân dọn dẹp, sửa chữa lại nhà cửa.
Kịp thời cung cấp mì tôm, nước uống cho các hộ dân vùng bị ngập lụt.
Nhất là đối với các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Tập trung cho vấn đề mà khắc phục sau mưa bão.
Thì huyện cũng đã chỉ đạo cho các ngành địa phương và lực lượng công an quân đội.
Giúp bà con dọn dẹp nhà cửa mà bị mưa lũ nó càn quét.
Hiện tại, trung tâm y tế ở huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Đã tiến hành tiêu độc khử trùng.
Ở các vùng ngập lụt, đảm bảo vệ sinh các giếng nước sau lũ.
Ủy ban nhân dân huyện cũng triển khai các lực lượng giúp dân khắc phục.
Sa bồi thủy phá, khắc phục hệ thống giao thông thủy lợi.
Để kịp thời phục vụ sản xuất, ổn định đời sống của người dân trên địa bàn.
Đồng cảm, chia sẻ với những khó khăn mất mát của cán bộ chiến sĩ công an.
Các tỉnh miền Trung, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã thành lập đoàn công tác.
Để chia sẻ, ủng hộ đối với những người đồng chí đồng đội của mình.
Trong hai ngày 6 và 7 tháng 11, đoàn công tác của Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đến tặng quà cho công an các tỉnh Thừa Thiên Huế, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Mỗi đơn vị 10 tấn gạo, 100 chăn ấm và 50 triệu đồng.
Tặng gia đình liệt sĩ Trương Văn Thắng, cán bộ công an tỉnh Quảng Trị 20 triệu đồng.
Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh tặng đồ dùng học tập.
Và nhiều nhu yếu phẩm khác cho các cháu học sinh và nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Đây là bốn địa phương bị tác động nặng nề của bão lũ trong tháng 10 vừa qua.
Trong đó phải kể đến vụ sạt lở nghiêm trọng tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Làm hàng chục người thương vong.
Trước đó, hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát huy tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Vĩnh Phúc đã quyên góp một ngày lương.
Để ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi thiên tai bão lũ.
Đồng thời, đoàn viên thanh niên công an tỉnh cũng tích cực tham gia phong trào.
San sẻ yêu thương cùng miền Trung do tỉnh đoàn Vĩnh Phúc tổ chức.
Liên quan đến vụ vận chuyển 51 kg vàng qua biên giới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra thông báo.
Truy tìm 7 đối tượng và ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với một đối tượng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang điều.
công an tỉnh an giang đang điều tra xác minh vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020 tại tổ 7 khóm Vĩnh Chánh 1.
Phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Có liên quan đến các đối tượng Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường sinh năm 1969.
Nguyễn Hoàng Út tức Út Mạnh sinh năm 1971, Mai Thị Ngọc Phấn sinh năm 1979.
Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1989, Nguyễn Văn Lê sinh năm 1984.
Cùng chú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Nguyễn Thị Thu Hà sinh năm 1977, Phạm Tấn Lộc sinh năm 1984.
Cùng trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc và Lê Thị Bạch Vân, sinh năm 1966.
Trú tại ấp Long Thượng, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Qua xác minh xác định, hiện nay các đối tượng trên đã không có mặt tại địa phương.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Nguyễn Hoàng Út, tức Út Mạnh.
Và ra thông báo truy tìm đối với 7 đối tượng, đề nghị cơ quan đơn vị người dân.
Phát hiện hoặc biết thông tin về các đối tượng trên thì thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh An Giang gặp điều tra viên Khưu Quốc Hiếu, số điện thoại.
Cũng tại tỉnh An Giang, công an thị xã Tân Châu vừa mật phục và bắt quả tang.
Tám đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền tại khu đất trống thuộc ấp Vĩnh Lợi.
Xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Trước đó khoảng 11 giờ ngày bảy tháng 11, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực ấp Vĩnh Lợi, xã Châu Phong, thị xã Tân Châu có nhiều đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng đến hiện trường truy bắt. Phát hiện lực lượng công an.
Các đối tượng bỏ chạy. Tuy nhiên, 28 đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 6 con gà đá, 2 cặp cựa, 5 bộ sắt, 33 xe mô tô và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Khám xét trên người các đối tượng, thu giữ số tiền gần 33 triệu đồng.
Điểm đá gà ăn tiền này được tổ chức ở địa bàn giáp ranh.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Thưa quý vị, hơn 2 tháng Việt Nam không ghi nhận các ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, hiện nay nguy cơ phát tán dịch bệnh COVID-19 từ nguồn nhập cảnh đang hết sức đáng báo động.
Trao đổi với phóng viên Lao động, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế nhận định.
Đối với những người nhập cảnh, chúng ta có thể chủ động theo dõi được vì có địa chỉ, có thông tin đã được khai báo từ trước.
Tuy nhiên hiện nay, nhập cảnh chủ yếu là nguy cơ chính có thể lây nhiễm ra cộng đồng.
Việc thắt chặt kiểm soát phòng chống COVID-19 từ nguồn nhập cảnh cần được báo động hơn bao giờ hết.
Theo Phó Giáo sư Nguyễn Huy Nga, trước hết việc nhập cảnh cách ly theo dõi sức khỏe người nhập cảnh.
Các đơn vị cần phải tuân thủ hết sức nghiêm ngặt các quy định của Bộ Y tế.
Các văn bản hướng dẫn của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Xác định nhập cảnh và xuất cảnh trái phép là mối nguy hại khôn lường đối với công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian qua, lực lượng công an các địa phương tích cực đấu tranh xử lý vấn nạn này.
Trong giai đoạn bùng phát dịch COVID-19, có nhiều người Việt Nam đi làm thuê ở các nước lân cận.
Tìm mọi cách trở về trốn dịch.
Việt Nam lại là quốc gia có đường biên giới dài, tiếp giáp ba nước Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Có dân số đông nên rất khó kiểm soát việc nhập cảnh trái phép qua các đường tiểu ngạch.
Đường sông, đường rừng ở các tỉnh biên giới để vào nước ta.
Đứng trước nguy cơ bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng nếu không ngăn chặn kịp thời những dòng người di cư bất hợp pháp.
Bộ Công an mở đợt cao điểm tiến công trấn áp tội phạm.
Ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép, người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Có nhiều ý kiến cho rằng việc yêu cầu người có giấy phép lái xe phải có thêm chứng chỉ hành nghề.
Nghề mới được lái xe kinh doanh vận tải là đòi hỏi không cần thiết và theo kiểu hành lái xe.
Trao đổi với phóng viên Kinh tế và Đô thị, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, chuyên gia giao thông cho rằng.
Chính phủ đang có chủ trương cải cách hành chính để giảm thiểu những thủ tục không cần thiết.
Bộ Giao thông Vận tải lại đưa ra đề xuất này chẳng khác nào tạo thêm phiền hà tốn kém cho người dân.
Và đi ngược lại chủ trương cải cách hành chính mà cả nước đang thực hiện.
Tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy cho biết thêm, theo quy định tại thông tư 122020 của Bộ Giao thông Vận tải.
Hiện nay, đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe đều thường xuyên được tập huấn nghiệp vụ vận tải.
Nếu đạt bài kiểm tra sẽ được cấp giấy chứng nhận tập huấn nghiệp vụ.
Chứng nhận này do các hiệp hội vận tải hoặc các doanh nghiệp, hợp tác xã lớn có điều kiện.
Tổ chức cấp và có thời hạn trong vòng 3 năm.
Đây cũng được xem như là giấy tờ tương đương với chứng chỉ hành nghề.
Nên việc Bộ Giao thông Vận tải đưa ra yêu cầu trên là không cần thiết.
Không chỉ câu chuyện vốn và tiến độ, kết nối thế nào để mạng lưới đường sắt đô thị Metro tại Hà Nội.
Là bài toán khó khi mỗi dự án sử dụng một công nghệ riêng, hệ thống đoàn tàu riêng.
Theo giáo sư tiến sĩ Từ Sĩ Sùa, giảng viên cao cấp trường Đại học Giao thông Vận tải Hà Nội.
Kết nối về mặt công nghệ của Metro hiện đang ông chẳng bà chuộc bởi phụ thuộc vốn vay.
Tiền nước nào thì công nghệ nước đó, dẫn đến bất cập trong kết nối mạng lưới về sau.
Hà Nội vẫn còn rất nhiều tuyến metro.
Chưa triển khai, cần có một nhạc trưởng chung, tránh tình trạng mỗi tuyến một phách.
Nói cách khác, chủ đầu tư cần đưa ra đề bài về công nghệ điện khí hóa chung để các nhà thầu thực hiện.
Dù là vốn vay nhưng ODA cũng là tiền của chúng ta bỏ ra, nếu không được tự chủ thì thật sự đáng tiếc.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức.

Xin mời biên tập viên Hoàng Trí ạ.
Kính chào quý vị đang cùng đến với tin tức các tỉnh thành phía Nam.
Thưa quý vị, là trung tâm khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Cần Thơ có hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt.
Với lưu lượng lớn tàu bè chở hàng hóa và chở khách du lịch.
Chủ động ứng phó với mùa mưa bão năm nay, thì cảnh sát đường thủy Cần Thơ đã triển khai nhiều biện pháp.
Đảm bảo an toàn giao thông thủy trên các tuyến sông.
Trạm Hưng Phú thuộc phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ.
Được giao quản lý khoảng 40 km đường sông.
Nhưng đều là những tuyến huyết mạch như tuyến sông Hậu, tuyến Vàm Cần Thơ.
Đến chợ nổi Cái Răng, kênh Sáng Xà No.
Bước vào mùa mưa bão năm nay, đơn vị đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm bảo đảm trực tự an toàn giao thông đường thủy, phòng ngừa tai nạn xảy ra.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái mùa mưa lũ bão.
Thì thực hiện cái kế hoạch của là phòng cảnh sát đường thủy.
Trạm cảnh sát đường thủy Hưng Phú cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là chỗ là ngay chỗ cái bến Ninh Kiều.
Trong đó có là bến tàu khách Cần Thơ, là bến tàu du lịch Ninh Kiều 1 và 2.
Và chỗ là chợ nổi Cái Răng.
Những cái bến đò mà có các em học sinh là đi học bằng mùa lũ.
Thì lực lượng tăng cường là có mặt thường xuyên ở nơi đó.
Du thuyền sông Hậu là một loại hình du lịch ẩm thực.
Thu hút đông đảo khách thập phương khi đến với Cần Thơ.
Bởi đặc trưng của vùng sông nước, du thuyền có thể chở đến hơn 300 người.
Dù hiện tại khách có ít hơn do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Nhưng vì là đang trong mùa mưa bão, người quản lý phương tiện này.
Vẫn trang bị đầy đủ phao nổi, phao cứu sinh, áo phao.
Và các trang thiết bị an toàn khác khi cho du thuyền hoạt động.
Theo lịch trình từ 19 h 30 đến 9 giờ.
Lượng khách lên thuyền thì mình có hướng dẫn.
Mặc áo phao rồi có thông tin liên lạc là để hướng dẫn khách ngồi ổn định.
Rồi khi mưa bão thì không nên kéo cửa kiếng để chặn gió.
Lúc mà mình rời bến thì tình huống đột xuất gió.
Thì có thể mình thả neo để neo đậu theo hướng gió.
Để khi gió qua rồi thì tàu mình cập bến.
Từ đầu năm, trạm cảnh sát đường thủy Hưng Phú.
Đã phát hiện xử phạt gần 6.500 trường hợp vi phạm.
Với những lỗi chủ yếu như người điều khiển phương tiện.
Không bằng cấp chứng chỉ chuyên môn, phương tiện không đăng ký đăng kiểm.
Chở hàng hóa quá vạch mớn nước an toàn.
Chủ động ứng phó, tăng cường công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Nhất là trong mùa mưa bão như hiện nay.
Là những giải pháp cần thiết bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Giảm mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do mưa bão gây ra.
Dành 50% lợi nhuận trong suốt quá trình kinh doanh cho công tác từ thiện xã hội.
Đây là cam kết của chủ quán cà phê Ông Bầu.
Cơ sở Hà Huy Tập, quận 7, tp hcm.
Vừa được khai trương với mong muốn chia sẻ được nhiều hơn.
Tới những mảnh đời còn khó khăn.
Cà phê ông bầu được xem là một hiện tượng mới.
Đánh dấu sự hợp tác theo mô hình chuỗi liên kết chuỗi.
Nhằm tối ưu hiệu quả trong giai đoạn ngành thực phẩm và đồ uống.
Gặp nhiều khó khăn vì dịch Covid 19.
Ra mắt vào cuối tháng 2 năm 2020.
Chuỗi cà phê này đã tăng tốc khá nhanh.
Và hiện có hơn 150 điểm bán trên toàn quốc.
Sự kiện khai trương cà phê Ông Bầu chi nhánh Hà Huy Tập, tp hcm.
Tạo được nhiều sự chú ý bởi ý tưởng kết hợp với câu lạc bộ mô tô thiện nguyện.
Câu lạc bộ ô tô thể thao Offroad.
Nhằm thực hiện những chuyến đi từ thiện. 50%
Lợi nhuận trong suốt quá trình kinh doanh của điểm cà phê Ông Bầu này.
Cùng các tấm lòng hảo tâm của câu lạc bộ ô tô, mô tô và xe đạp thể thao.
Sẽ chung tay giúp đỡ xây nhà tình nghĩa cho đồng bào nghèo.
Ở các vùng xa xôi hẻo lánh.
Các điểm đặc biệt khó khăn mà đoàn thiện nguyện khác chưa tới được.
Tại buổi khai trương, sau khi ra mắt đoàn xe địa hình.
Các thành viên của quán cà phê và hai câu lạc bộ.
Đã lên đường đến với bà con miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt trong thời gian vừa qua.
Sau hơn một tháng triển khai tháng an toàn phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Hậu Giang đã có những đánh giá và kết quả ban đầu.
Trong đó phát huy được sự phối hợp cùng với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Bằng nhiều những nội dung và hình thức phù hợp với điều kiện thực tế.
Trong tháng an toàn phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Hậu Giang đã phối hợp với các lực lượng có liên quan.
Tổ chức thực tập 23 lượt phương án chữa cháy.
Tổ chức cho các chủ cơ sở hộ kinh doanh trong chợ.
Ký cam kết thực hiện các quy định về công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Mở 8 lớp tập huấn công tác phòng cháy chữa cháy với gần 700 người tham gia.
Đặc biệt đã xây dựng một mô hình sử dụng điện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chợ phường 4, thành phố Vị Thanh.
Năm nay chúng tôi lập ra những cái cơ sở nào kinh doanh tốt.
Về là thực hiện tốt công tác phòng cháy cháy.
Những cơ sở nào thực hiện chưa tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Để mà phản ánh kịp thời cho bà con.
Vừa là thấy được cái tính nguy cơ về vấn đề cháy nổ.
Có một cái lịch đi kiểm tra.
Rồi là tổ chức là diễn tập phương án.
Ở mỗi một huyện năm nay là.
Hai cơ sở phải diễn tập phương án phòng cháy.
Nó khác với mọi năm.
Qua kiểm tra công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đối với 628 đơn vị cơ sở trong tháng an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhìn chung, chủ các đơn vị cơ sở và công nhân viên.
Đều chấp hành tốt các quy định về an toàn phòng chống cháy nổ.
Tuy nhiên, một vấn đề mới phát sinh.
Là nhận thức của người dân còn bị hạn chế.
Đối với mặt hàng kinh doanh.
Nói gì hiện nay.
Bà con là nhân dân mình còn những cái hạn chế.
Thí dụ như kinh doanh về mặt xăng dầu.
Thầy phải hiểu sâu được một chút.
Về tính chất cháy nổ xăng dầu.
Thí dụ như nhiệt độ cháy xăng dầu.
Là nó từ 1.000 độ trở lên.
Thì toàn bộ tài sản của bà con.
Chốc lát trở thành mây khói.
Thí dụ như kinh doanh ga.
Thì biết nó nổ với thể tích là 10%.
Thể tích không khí.
Nếu như nó xì ra trong nhà chúng ta.
Mà 100 mét khối mà nó chứa 10 mét khối ga.
Thì sẽ dẫn đến nguy cơ cháy nổ rất cao.
Trong cái nhà mình kinh doanh.
Chứ mà hiện nay chúng ta.
Biết cái địa bàn chúng ta.
Là coi như rất là rộng.
Coi như là một cái chợ vùng sâu thôi.
Cái là đội chữa cháy chuyên nghiệp.
Thì nếu như xảy ra sự cố.
Mà chạy đến nơi thì không thể nào.
Nước xa không thể nào cứu lửa gần được.
Tính từ đầu năm đến nay.
Toàn tỉnh Hậu Giang đã xảy ra 5 vụ cháy.
Gây thiệt hại 854 triệu đồng.
so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám
Giảm một vụ, giảm 386 triệu đồng.
Thời gian tới, phòng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sẽ đặc biệt quan tâm phối hợp với các đơn vị địa phương.
Tăng cường tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Bằng nhiều hình thức có hiệu quả.
Đồng thời mở lớp tập huấn về công tác phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Củng cố và thành lập mới đội phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở đảm bảo trực sẵn sàng.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ 24.
hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
Khảo sát lập mới phương án chữa cháy.
Phương án cứu nạn cứu hộ.
Nhằm nâng cao hơn nữa công tác phòng chống cháy nổ.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo.
Mùa mưa bão, nhiều người dân Quảng Ngãi.
Bị rắn lục đuôi đỏ tấn công.
Sống đẹp hôm nay là câu chuyện về những người chiến sĩ vì dân.
Bộ Công an đang dự thảo thông tư quy định.
Chỉ tiêu thống kê tổng hợp xây dựng cơ sở dữ liệu.
Về tai nạn giao thông.
Dự thảo này phân loại tai nạn giao thông.
Theo mức độ hậu quả thiệt hại về người, tài sản.
Trong vụ tai nạn giao thông.
Bao gồm 6 loại.
Cụ thể, loại 1 là vụ tai nạn giao thông.
Có từ ba người chết trở lên.
Loại 2 là vụ tai nạn giao thông có hai người chết.
Loại 3, vụ tai nạn giao thông có một người chết.
Loại 4, vụ tai nạn giao thông không có người chết.
Có người mất tích.
Loại 5, vụ tai nạn giao thông không có người chết.
Không có người mất tích, có người bị thương.
Và loại 6 là vụ tai nạn giao thông.
Chỉ có thiệt hại về tài sản. Dự thảo cũng quy định việc thống kê tổng hợp xây dựng cơ sở dữ liệu.
Về tai nạn giao thông theo nguyên tắc bảo đảm khách quan, trung thực, chính xác, đầy đủ, kịp thời.
Toàn văn dự thảo thông tư được đăng trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an để lấy ý kiến.
Đóng góp trong thời gian 2 tháng kể từ ngày đăng.
Tri cục Quản lý đường bộ số 5 thuộc Cục Quản lý đường bộ 2 cho biết là vừa ra thông báo.
Về việc lập chốt cấm đường theo khung giờ cố định trên đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Hướng Việt Hướng Phùng của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để bảo đảm an toàn giao thông và khắc phục sạt lở.
Đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, để bảo đảm an toàn giao thông và tiến độ khắc phục hư hỏng, cơ quan quản lý đường bộ.
Tổ chức các chốt cấm tất cả các phương tiện, kể cả người đi bộ, đi qua đoạn đường đang thi công.
Kể từ km số 189 đến km số 206 đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, đoạn xã Hướng Việt đi xã Hướng Phùng.
Các phương tiện chỉ được lưu thông vào các khung giờ từ 9 đến 10 giờ và từ 15 đến 16 giờ trong ngày.
Bắt đầu từ ngày 9 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới. Trước đó, mưa lũ kéo dài đã khiến cho tuyến đường.
Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua tỉnh Quảng Trị xảy ra nhiều điểm sạt lở, chia cắt, việc đi lại rất khó khăn.
Đặc biệt, đoạn từ hướng Việt đến hướng Phùng xảy ra sạt lở nghiêm trọng.
Ngành giao thông đã huy động nhân lực, máy móc đến hiện trường khẩn trương dọn dẹp khắc phục.
Bão lũ dồn dập tại tỉnh Quảng Ngãi.
Những ngày qua cũng làm gia tăng tình trạng người dân bị rắn lục đuôi đỏ cắn.
Đây là loài rắn có nọc độc cực mạnh.
Khi bị rắn cắn, nạn nhân thường có các hiện tượng rối loạn đông máu, phù nề, hoại tử hay trụy tim mạch.
Trường hợp bà Lương Thị Lan ở thôn An Ninh, phường Phổ Ninh, thị xã Đức Phổ đã được cứu sống khi bị rắn lục đuôi đỏ cắn.
Bão số 10 đã gây ngập lụt, rắn lục đuôi đỏ đã bò vào nhà cắn bà Lan.
Rất may lực lượng cứu hộ của công an đã kịp thời đưa bà đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng vết cắn ở chân sưng và chảy máu nặng.
Lúc đó tôi hốt hoảng quá, nó cắn cái nó tê chân tay em tôi, cái tôi hốt hoảng quá mà tôi điện cho người thân.
Thì lúc đó là kịp thời em tôi là nó đã tê tay tê chân, nó đã khác rồi.
Mà nếu mà không có kịp thời thì chắc là không biết gia đình chúng tôi không biết.
Hiện Quảng Ngãi đang bước vào mùa mưa, cũng là mùa rắn lục đuôi đỏ sinh sản, nên số trường hợp nhập viện vì loài rắn này cắn ngày càng nhiều.
Nửa tháng qua, tại các bệnh viện, trung tâm y tế ở Quảng Ngãi có gần trăm trường hợp đang điều trị vì bị rắn lục đuôi đỏ cắn.
Phần lớn các trường hợp đều ở vùng nông thôn, miền núi, nơi có nhiều cây cối rậm rạp.
Lúc đó bão lớn quá thì anh có đi ra để mà coi nhà mà coi thử nhà cửa rồi nó có bị bay chỗ nào không để mình chèn chống kịp thời đó.
Tình cờ là nó mổ trúng vô cái chân anh.
Con rắn thì cũng không có to nhưng mà nó đâu biết nó chắc là do nước rồi nó trôi tới nó như thế nào.
Mổ trúng chân anh thì lúc đó là anh mới lấy cây rồi đập chết nó xong rồi anh mới vô mới sơ cứu.
Khi mà nước lên là nó phải chui đầu lên, nó phải bơi vô.
Bao vô trong nhà, nhà nào bị nước vô là nó bao vô.
Hay là những cây xanh nhiều đó là hàng rào đó là thường thường nó hay vô nhà bắt.
Bất thường đó. Tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh, mỗi tuần cũng có khoảng 3 đến 5 trường hợp bệnh nhi được điều trị nội trú vì bị rắn lục đầu đỏ cắn.
Ở Quảng Ngãi thì dòng rắn lục đuôi đỏ hay xuất hiện vào mùa mưa lạnh.
Và khi bị rắn này cắn thì chỉ có thể điều trị bằng huyết thanh.
Ban đầu thì tốt nhất là cái garo phía trên nơi bị cắn đó, rồi rửa vết thương bằng nước sạch.
Bằng chuyển đến cái cơ sở y tế gần nhất để người ta xử lý cho đúng cách.
Người ta chuyển lên tuyến cao hơn để dùng cái huyết thanh chống nọc rắn.
Theo nghiên cứu, mức độ độc của rắn lục đuôi đỏ chỉ đứng sau loài rắn hổ mang chúa.
Đặc biệt khi mang bầu, rắn mẹ có nọc độc cao hơn bình thường.
Trong nọc rắn có hơn 20 thành phần khác nhau.
Hơn nữa, vết cắn của loài rắn này thường bị chảy máu nhiều và sưng rất nhanh.
Do đó, người dân cần đề cao cảnh giác, tránh bị rắn cắn, gây nguy hại đến sức khỏe cũng như tính mạng của bản thân và gia đình.
Một tháng nay tại các tỉnh miền Trung liên tiếp xảy ra thiên tai bão lũ và đó cũng chính là khoảng thời gian mà lực lượng công an tại các địa phương phải căng mình để triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân.
Tại nhiều khu vực, sau khi bão lũ đã qua, cán bộ chiến sĩ vẫn chưa thể dọn dẹp xong ngôi nhà ngổn ngang của mình vì ưu tiên hàng đầu của các anh là giúp đỡ nhân dân.
Câu chuyện sau đây sẽ có trong mục tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
5 ngày sau khi bão số 9 tan, phần hiên nhà của Trung tá Lê Xuân Hạnh vẫn còn ngổn ngang như thế này.
Bởi cũng như toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an huyện Tiên Phước, trước, trong và sau bão, anh ứng trực tại đơn vị, hỗ trợ người dân công tác di dời và dọn dẹp sau bão.
Trong khi đó, ở nhà cũng chỉ có mẹ và chị gái.

Đại úy Mai Tiến Sĩ có mặt ở nhà khi ba mẹ lớn tuổi đã lo xong việc lợp lại mái, dọn dẹp nhà cửa.
Phần việc dành cho anh chỉ là phát quang vườn cây ngổn ngang sâu bão.
Thế nhưng với anh, niềm vui là mọi người trong gia đình đều an toàn và dù không giúp gì được nhiều cho gia đình khi bão đến, nhưng giúp được nhân dân đã là điều ý nghĩa.
Trách nhiệm của mình thì mình phải làm.
Thôi, bởi vì mình phải xem cái công việc đó là công việc giúp người khác như là việc của mình.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, thời điểm xảy ra cơn lũ lịch sử, cũng như những ngày nước lũ lên cao quá nửa nhà.
Tự tay xoay sở, di chuyển đồ đạc, trèo lên gác mái tránh lũ, nước rút, chị Võ Thị Cẩm Nhung và mẹ chồng cũng phải lo toan hết mọi việc dọn dẹp trong nhà.
Bởi chồng chị là cán bộ công an xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Gần 10 ngày nay, anh không có mặt ở nhà.